Lãi của hai người vay trên địa bàn huyện Dương Minh Châu và huyện Hòa Thành. Công an thu giữ hai xe mô tô, hai điện thoại di động, gần 20 triệu đồng, ba quyển sổ ghi nợ và nhiều loại giấy tờ khác.
Tại cơ quan điều tra, Duy và Phương khai nhận từ tháng 10 năm ngoái, cả hai đến xã Long Thành Bắc thuê nhà để ở và hoạt động cho vay nặng lãi, ngụy trang bằng hình thức tổ chức chơi hụi, đóng hụi hàng ngày.
Trong quá trình hoạt động cho vay, chúng thuê một người để tìm người vay tiền và thu tiền cho chúng. Hiện người này đã bỏ trốn. Tính đến thời điểm bị bắt, Duy và Phương đã cho khoảng 200 trường hợp vay với số tiền là hơn 1 tỷ đồng.
Tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy, hai đối tượng vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an huyện Bố Trạch của tỉnh Quảng Bình phối hợp với đồn công an Phong Nha phát hiện và bắt giữ.
Trong khi tiến hành tuần tra kiểm soát tại địa bàn xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, các trinh sát phát hiện một xe ô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn. Qua kiểm tra trên xe có hai đối tượng gồm Võ Thị Đàn và Hoàng Quý Trung.
Bên trong xe có cất giấu hai túi ni lông chứa hơn 400 viên nén màu hồng và 4 viên nén đều có ký hiệu là WI nghi là ma túy.
Theo lời khai ban đầu của hai đối tượng, số viên nén trên là hồng phiến, số ma túy này đang cất giấu để nhằm mục đích bán lại cho khách hàng đặt mua.
Nhưng chưa kịp giao hàng thì bị bắt giữ.
Ngày 10 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã ra lệnh khám xét khẩn cấp tại phòng trọ của Võ Thị Đàn ở thành phố Đồng Hới, phát hiện thu giữ thêm 5 túi ni lông bên trong chứa hơn 60 viên nén nghi là ma túy tổng hợp và ma túy dạng ketamin.
Đều đã có tiền án tiền sự liên quan đến ma túy, nhưng hai đối tượng là Phạm Văn Hiền sinh năm 1990 và Đỗ Văn Tuấn sinh năm 1991 cùng trú tại huyện Phúc Thọ.
Thành phố Hà Nội lại vừa bị công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận do nghiện ma túy nhưng không có tiền tiêu xài nên đã rủ nhau đi cướp tài sản của người đi đường.
Quá trình điều tra, cơ quan công an làm rõ hai đối tượng đã gây ra 9 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn quận Nam Từ Liêm và các địa bàn lân cận.
Nạn nhân là những phụ nữ đi một mình trên đường vắng hoặc người đi đường vào ban đêm. Chúng luôn tìm mọi sơ hở của người tham gia giao thông để ra tay trộm cắp, cướp giật tài sản.
Gần 240 tài xế dương tính với ma túy, hơn 73.000 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn bị phát hiện xử lý từ đầu năm đến nay.
Đây là những con số mới nhất vừa được lực lượng cảnh sát giao thông Bộ Công an công bố.
cảnh sát giao thông bộ công an công bố

Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra, xử lý gần 2 triệu trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, phạt tiền gần 1.200 tỷ đồng, hơn 21.000 ô tô, gần 260.000 mô tô và gần 3.000 phương tiện khác bị tạm giữ.
Theo lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, so với cùng kỳ năm 2018, việc xử lý giảm gần 46.000 trường hợp, phạt tiền giảm gần 49 tỷ đồng.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn cả nước đã xảy ra hàng loạt vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, làm nhiều người chết và bị thương, thiệt hại rất lớn về tài sản có liên quan đến hành vi vi phạm pháp luật sử dụng ma túy, rượu bia khi tham gia giao thông của tài xế.
thời gian vừa qua trên địa bàn cả nước đã xảy ra hàng loạt vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm nhiều người chết và bị thương thiệt hại rất lớn về tài xế
thời gian vừa qua trên địa bàn cả nước đã xảy ra hàng loạt vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm nhiều người chết và bị thương thiệt hại rất lớn về tài xế
Thực trạng này không chỉ gây nguy hiểm cho chính bản thân các em mà còn ảnh hưởng đến những người cùng tham gia giao thông.
Nhiều vụ tai nạn giao thông thương tâm đã xảy ra do chính các em học sinh điều khiển xe máy. Điều này đã gây tâm lý lo lắng, bất an cho người đi đường.

Đó chính là do ý thức chấp hành pháp luật về an toàn giao thông của các em chưa cao và có sự đồng thuận của các bậc phụ huynh khi họ chưa nhìn nhận đúng về hành vi vi phạm này.
Nhiều em lén cha mẹ lấy xe máy đi học, đi chơi.
Còn một số trường hợp khác thì chính cha mẹ lại giao phương tiện cơ giới cho các em.
Trong khi các em chưa đủ tuổi và chưa được trang bị đầy đủ những kiến thức về an toàn giao thông.
Hai cha con hơi xe lên cái rồi để cho mẹ nó bỏ một xe.
Mẹ nó bữa nào mẹ nó bớt mẹ nó về.
Chứ lùi chậm lại hơi cho con đi về.
Biết là nguy hiểm nhưng mà bây giờ không biết làm sao.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nhiều trường hợp các em học sinh điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi cũng tuyên truyền nhắc nhở các em.
Chấp hành các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Học sinh không đủ tuổi, chưa đủ tuổi thì không nên điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Đối với gia đình thì chúng ta luôn bỏ qua các em là đi học đi về.
Bên phải theo chiều đi của mình và đi đúng loại phương tiện mà với loại tuổi mình quy định mình.
Để giải quyết triệt để tình trạng này, các bậc phụ huynh, nhà trường và xã hội.
Cần tăng cường quản lý, nhắc nhở các em học sinh chấp hành tốt luật giao thông đường bộ.
Có như vậy thì các em mới có kỳ nghỉ hè an toàn, vui vẻ và lành mạnh.
Chương trình xin được tiếp tục với những tin tức khác.
Đến 5 giờ chiều ngày hôm qua.
Tức là sau 7 giờ tìm kiếm.
Lực lượng chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 3.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã vớt được xác nạn nhân bị đuối nước trên sông Đồng Nai.
Thuộc xã Tân Nghĩa, huyện Di Linh.
Sáng cùng ngày, anh Nguyễn Đức Thịnh, 29 tuổi.
Trú tại xã Tân Nghĩa, huyện Di Linh.
Sử dụng thuyền để đánh cá trên sông Đồng Nai.
Và không may bị lật thuyền dẫn đến đuối nước.
9 giờ sáng nhận được tin báo.
Lực lượng chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khu vực 3 thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã điều hai xe cùng 9 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường phối hợp cùng công an huyện Di Linh.
Khoanh vùng tìm kiếm.
Đến 15 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã trục vớt được chiếc thuyền gặp nạn.
Và gần 2 giờ sau đó thì vớt được xác nạn nhân.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước.
Xác nhận trên địa bàn huyện Bù Đăng đã xuất hiện ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên.
Tại hộ chăn nuôi của bà Nguyễn Thị Hường ở thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng.
Theo trình bày của gia đình, ngày 7 tháng 6, đàn lợn của gia đình có những triệu chứng bị bệnh dịch.
Ngay sau đó bà Hường đã trình báo cơ quan chức năng.
Sau khi lấy mẫu đưa đi xét nghiệm và có kết quả dương tính với virus bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Ubnd huyện Bù Đăng phối hợp với cơ quan chức năng liên quan.
Tổ chức tiêu hủy bằng cách chôn lấp toàn bộ đàn lợn 13 con có trọng lượng hơn 1 tấn.
Đồng thời thực hiện các biện pháp tiêu độc khử trùng đối với khu vực phát hiện bệnh.
Như vậy là tính đến ngày 10 tháng 6, dịch tả lợn châu Phi xuất hiện.
Tại 5 trong số 11 huyện thị thành phố trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Công tác khoanh vùng dập dịch vẫn đang tiếp tục được các địa phương tích cực thực hiện.
Với việc tiêu độc, sát trùng thêm hóa chất và vôi bột.
Nhằm hạn chế tiếng ồn và nâng cao chất lượng.
Phục vụ hành khách, sân bay Tân Sơn Nhất sẽ dừng phát thanh thông tin chuyến bay từ ngày 1 tháng 7.
Cụ thể, việc dừng phát thanh thông tin chuyến bay sẽ được áp dụng từ ngày 1 tháng 7.
Đối với nhà ga quốc tế T2 và từ ngày 1 tháng 10 đối với nhà ga nội địa T1.
Đơn vị vận hành cho biết sân bay chỉ duy trì phát thanh thông báo thay đổi cửa khởi hành.
Do đó, hành khách cần cập nhật thông tin về chuyến bay bằng cách theo dõi các biển bản thông tin.
Chỉ dẫn tại sân bay và chủ động có mặt tại cửa khởi hành ít nhất 30 phút trước giờ khởi hành để ra máy bay.
Việc làm này thì nhằm hạn chế tiếng ồn tại sân bay, nâng cao chất lượng phục vụ hành khách tại nhà ga.
Trong điều kiện hạ tầng sân bay Tân Sơn Nhất đang quá tải.
Bên cạnh đó, đây cũng là xu hướng nhiều sân bay hiện đại quốc tế đang sử dụng.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng việc dừng phát thanh thông tin chuyến bay cần phải được tuyên truyền rộng rãi đến người dân.
Đồng thời cần lắp thêm nhiều trang thiết bị thông tin, bảng biểu và cả hướng dẫn viên để hành khách biết và chủ động không để lỡ chuyến bay.
Tiếp tục thông tin về việc cây cầu Hạ Dục, xã Đồng Phong, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội chậm tiến độ tới hơn nửa năm qua.
Gây lãng phí và tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông mà chúng tôi đã phản ánh trong các bản tin trước.
Đâu là lý do khiến cho cây cầu Hạ Dục, tuyến lưu thông của hàng nghìn người dân mỗi ngày lại bị chậm tiến độ?
Và trách nhiệm của cơ quan quản lý vấn đề này đến đâu? Phóng sự sau sẽ đi sâu trả lời vấn đề này.
Đây là những gì đang diễn ra tại cầu Hạ Dục.
Công trình tiền tỷ.
Nhưng bị bỏ dở dang.
Những gia đình ở hai phía đầu cầu đang chịu ảnh hưởng nặng nề về vấn đề ô nhiễm môi trường.
Nguy cơ sạt lở hiện hữu.
Và hơn hết, người dân hàng ngày đi lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông như này. Người đi qua đây nó chật hẹp quá, mà người đi lại rất khó khăn, mà đường lại lưu thông chính của dân.
Mà cái kéo dài thời gian quá mà nó gây bức xúc cho dân. Thế thì về vấn đề tôi là những người ở đây chứng kiến nhiều vụ xảy ra những cái chuyện mà đi lại nó chưa xảy ra gãy chân gãy cẳng chết người.
Thế nhưng mà mưa gió hay xảy ra những cái chuyện chật bánh xe ra đây này.
Xe xít nữa đâm nhau ở đây này.
Hàng ngày hàng đêm tôi bảo vệ đây.
Ngày nắng thì còn đỡ nhưng ngày mưa.
Là dân đi lại khổ lắm.
Mà may ở cái cầu này ấy.
Bị tai nạn rất nhiều rồi nhưng may.
Người thì không vấn đề gì cả.
Cũng đại ý là cũng bị thương nhiều khi đêm hôm đó.
Tôi phải đưa dân bị tai nạn vào trạm xá để băng bó đấy.
Sau phóng sự cầu chậm tiến độ dân khốn khổ của truyền hình Công an Nhân dân.
Vào sáng ngày 7 tháng 6.
Đại diện Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông thành phố Hà Nội.
Chủ đầu tư dự án cùng nhà thầu đã tới hiện trường.
Nguyên nhân chính của việc chậm tiến độ cầu Hạ Dục.
Được cơ quan chức năng đưa ra là do vướng giải phóng mặt bằng.
Công trình cầu Hòa Dùng chậm tiến độ là do công tác giải phóng mặt bằng.
Hiện nay là rất chậm.
Hiện nay vướng mắc chủ yếu là vướng mắc về các hộ dân.
Về công tác xác định nguồn gốc đất là chưa xác định được.
Bây giờ nó có liên quan đến 4 cái hộ dân.
Là chưa, bây giờ vẫn còn sổ đỏ.
Thì liên quan muốn hộ dân người ta đề nghị là đo đạc lại.
Thì bây giờ ban quản lý dự án đã phối hợp với đơn vị tư vấn là đo vẽ lại.
Và đã hoàn thiện hồ sơ gửi cho trung tâm phát triển quỹ đất.
Hiện nay đang chờ Trung tâm Phát triển Quỹ đất hoàn thiện hồ sơ.
Trong công tác giải phóng mặt bằng thì người dân người ta cũng phản ánh rất là nhiều.
Vì là khi mà đã tổ chức thi công thì cũng không thể đảm bảo được cái điều kiện giao đi.
Đi lại cho người dân như cũ được.
Trong quá trình mà triển khai thi công trong thời gian dừng giải phóng mặt bằng.
Chúng tôi cũng cố gắng là thu dọn hiện trường gọn gàng.
Để đảm bảo sao cho người dân đi lại được.
Để đỡ ảnh hưởng nhiều đến người dân nhất.
Và cũng có những cái là báo cáo ban quản lý dự án.
Tác động đến hội đồng giải phóng mặt bằng địa phương.
Để đẩy nhanh công tác giải phóng mặt bằng.
Bàn giao mặt bằng sạch cho chúng tôi thì chúng tôi cam kết trong vòng khoảng độ.
4 tháng là chúng tôi sẽ xong cái khối lượng công việc còn lại.
Đến nay, dự án xây cầu đã thi công xong các trụ.
Việc sản xuất dầm thép bắc cầu cũng đã hoàn thành.
Tiến độ dự án đạt khoảng 70%.
Chỉ còn gần 30% nữa.
Người dân nơi đây sẽ có một cây cầu mới.
Rộng, đẹp, an toàn để lưu thông.
Tuy nhiên mơ ước ấy vẫn còn phải chờ.
Bởi theo quyết định số 6730 của Ủy ban nhân dân huyện Chương Mỹ.
Về việc kiện toàn hội đồng bồi thường hỗ trợ tái định cư dự án.
Thì trách nhiệm giải phóng mặt bằng thuộc về chính quyền địa phương.
Nhưng khi phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đến liên hệ công tác.
Chúng tôi vẫn chưa nhận được một câu trả lời cụ thể nào.
Công an tỉnh Hà Giang vừa tổ chức lễ khởi công xây dựng lớp học.
Tại trường tiểu học Đông Hà, xã Đông Hà, huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang.
Công trình xây nhà lớp học cấp 4 lợp tôn xốp.
Có trần chống nóng, nền ốp lát gạch ceramic.
Với tổng diện tích hơn 150 m hai.
Gồm 3 lớp học, bếp nấu ăn và nhà vệ sinh.
Bằng nguồn vốn do Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an.
Và Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Giang đầu tư xây dựng.
Số tiền hơn 500 triệu đồng.
dự kiến sẽ hoàn thành đưa vào sử dụng đầu năm học mới hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Mười chín 2020. Việc xây thêm 3 lớp học và phần phụ trợ.
Do trường tiểu học Đông Hà, huyện Quản Bạ.
Sẽ tạo điều kiện cho thầy cô và các em học sinh.
Có thêm điều kiện dạy và học.
Góp phần vào sự nghiệp đưa con chữ đến với các em học sinh vùng cao Hà Giang.
Còn nhiều khó khăn vất vả.
Việt Nam thì có hệ thống di tích lịch sử phong phú và trải dài khắp cả nước.
Mang giá trị đặc biệt to lớn.
Cùng với công tác bảo tồn lưu giữ.
Việc khai thác phát huy giá trị lịch sử.
Thu hút khách du lịch tới các khu di tích lịch sử.
Cũng đang trở thành xu hướng mới.
Vấn đề là làm như thế nào để có thể cân bằng được các yếu tố về bảo tồn văn hóa.
Mà vẫn tránh được việc lạm dụng thương mại hóa.
Đây thực sự là một bài toán khó.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Điện Biên.
Địa phương đang triển khai nhiều cách làm.
Nhằm tháo gỡ cho bài toán bảo tồn và khai thác.
Tại các điểm di tích lịch sử.
Tại các điểm di tích như Sở Chỉ huy Chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đồi A1 và Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Được bố trí 15 thuyết minh viên phục vụ du khách.
Bên cạnh việc hàng năm tham gia đào tạo, tập huấn, bồi dưỡng.
Mỗi năm, các thuyết minh viên này sẽ trải qua hai kỳ sát hạch kiểm tra.
Nhằm bảo đảm chất lượng nguồn nhân lực.
Tỉnh Điện Biên xác định là công tác đào tạo nguồn nhân lực.
Là công tác rất hết sức quan trọng trong việc.
Nhằm phát huy công tác bảo vệ, phát huy giá trị di tích.
Thì đối với tỉnh Điện Biên.
Thì hàng năm thì đều có việc là tổ chức các lớp đào tạo bồi dưỡng.
Để tăng cường và cũng như nâng cao nhận thức của đội ngũ làm công tác di tích này.
Chúng tôi thì đặc biệt là đối với cái đội ngũ.
Mà thuyết minh viên.
Thì là hàng năm thì là mở lớp rất là nhiều lớp kết hợp với du lịch.
Do đặc thù khu di tích nằm trải dài và xen kẽ trong khu dân cư.
Nên để hạn chế tình trạng xâm lấn đất di tích.
Công tác mở rộng tuyên truyền cũng đang được ngành du lịch Điện Biên.
Thực hiện với nhiều hình thức khác nhau.
Đối với địa bàn rộng thì chúng tôi đã chỉ đạo trực tiếp cho các đơn vị bảo tàng.
Tháng lịch sử Điện Biên Phủ.
Có cái kết nghĩa, có cái phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức chương trình kết nghĩa thì ký kết.
Và cũng như là phối hợp với trường học.
Để nhằm làm sao mà có sự chung tay góp sức của các cấp các ngành.
Cũng như là đặc biệt là thế hệ trẻ trong việc bảo vệ di tích.
Thực hiện tổ chức ký giáp danh đối với các hộ tổ chức cá nhân gia đình.
Đến trực tiếp tổ dân phố như là từng hộ gia đình để ký cam kết.
Trong việc chung tay bảo vệ di tích.
Hiện Điện Biên đang trình chính phủ đề án bảo tồn tôn tạo.
Và phát huy giá trị di tích cấp quốc gia đặc biệt.
Chiến trường Điện Biên Phủ đến năm 2030.
Theo đó, khi đề án được thực hiện, các điểm di tích sẽ không chỉ được bảo tồn, tôn tạo.
Mà còn trở thành các sản phẩm du lịch đáp ứng nhu cầu của du khách. Cái quần thể di tích chiến trường Điện Biên Phủ chúng tôi được công nhận là di tích đặc biệt quốc gia ấy, thì có 45 điểm di tích thành phần. Nhưng tuy nhiên mới trong số đó mới chỉ được chưa được 10 cái điểm mà đã được bảo tồn tôn tạo hoàn chỉnh để trở thành các cái điểm đón khách du lịch. Ngoài ra các điểm khác thì mới chỉ là khoanh vùng cắm mốc mà chưa có sự.
Cho nên khi cái đề án tới đây được thực hiện.
Thì chắc chắn các điểm đó sẽ được bảo tồn tôn tạo.
Và trở thành những sản phẩm du lịch hoàn chỉnh.
Để góp phần đáp ứng nhu cầu của khách du lịch khi đến với Điện Biên.
Hiện nay thì tỉnh đang khẩn trương chỉ đạo ngành văn hóa thể thao du lịch.
Cũng như các đơn vị chức năng.
Là trước mắt là tiến hành khoanh vùng cắm mốc.
Và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho các điểm di tích.
Để tránh cái việc xâm phạm lấn chiếm.
Thứ hai nữa là đề án bảo tồn này.
Cũng sẽ có những cái lộ trình cụ thể để thực hiện các cái nội dung.
Trong đó là phấn đấu là rất nhiều điểm di tích.
Trọng điểm sẽ được đưa vào phục dựng, phát huy giá trị.
Bảo tồn và khai thác luôn phải song hành.
Nếu chỉ bảo tồn mà không khai thác.
Sẽ gây lãng phí tài nguyên, hạn chế việc phát huy giá trị.
Nhưng nếu chỉ khai thác mà không bảo tồn.
Sẽ dẫn tới sự hủy hoại.
Vì vậy, Điện Biên xác định.
Việc nâng cao ý thức người dân về pháp luật trong bảo vệ di tích.
Tăng cường công tác đào tạo nhân lực.
Đối với đội ngũ quản lý, nghiên cứu về di tích.
Nghệ nhân bảo vệ di tích.
Là điều cần phải hoàn thiện sớm.
Hướng tới mục tiêu phục vụ phát triển du lịch bền vững.
Vâng, đã đến thời lượng của tiểu mục Có thể bạn quan tâm.
Thưa quý vị, ngày hôm qua thì Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã thông tin một con số rất đáng chú ý.
Đó là đã có 2.400 xe vi phạm giao thông.
Được đăng tải trên website.
Của Cục Cảnh sát Giao thông.
cảnh sát giao thông
sau mười ngày triển khai hệ thống phần mềm
Tra cứu thông tin giấy phép lái xe.
Và phương tiện vi phạm qua hình ảnh tích hợp trên website.
Cục Cảnh sát Giao thông đã cập nhật.
hai bốn trăm linh điển số xe bị phát hiện vi phạm
Qua hệ thống giám sát camera.
Hệ thống dữ liệu kết nối giữa Cục Cảnh sát Giao thông.
Và Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đã nhập vào cơ sở dữ liệu.
Là hơn 14.400 trường hợp.
Đây là những xe bị tạm giữ hoặc tước giấy phép lái xe.
Có thời hạn.
Tôi có một thắc mắc đó là.
Khi bị xử phạt vi phạm hành chính.
Các phương tiện tham gia giao thông qua hình ảnh.
Hay còn gọi là phạt nguội thì quy trình sẽ như thế nào anh Cương?
Vâng, nếu mà hệ thống camera.
Được lắp đặt trên các tuyến đường cao tốc.
Hoặc một số ngã tư là trọng điểm.
Giao thông có ghi nhận được các hành vi.
Vi phạm giao thông của người điều khiển.
Thì những thông tin này thì sẽ truyền về trung tâm xử lý.
Sau đó thì cơ quan chức năng.
Sẽ có trách nhiệm gửi thông báo.
Đến địa chỉ của tổ chức cá nhân vi phạm.
Để tiến hành nộp phạt.
Đối với những xe ô tô vi phạm.
Trong quá trình lưu thông trên đường.
Sẽ được camera gắn trên các tuyến đường ghi lại.
Dữ liệu sẽ được xác minh địa chỉ.
Và chuyển đến cảnh sát giao thông địa phương.
Sau đó những đơn vị này sẽ trích xuất camera.
Để xem xét những biển số xe ô tô.
Đã vi phạm và gửi thông báo xử phạt.
Đến cho chủ xe.
Đồng thời gửi cả thông báo vi phạm đến Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Nhằm từ chối đăng kiểm.
Cho những xe chưa nộp phạt vi phạm giao thông trước đó.
Khi đã tiến hành nộp phạt.
Chủ xe có thể mang chứng từ có dấu xác nhận.
Đến bất kỳ trung tâm đăng kiểm nào trên cả nước.
Để thực hiện việc kiểm định xe bình thường.
Vâng, đúng là đôi khi do vội vàng.
Hoặc bất cẩn.
Ngay chính bản thân chúng ta cũng không biết được rằng.
Có vi phạm luật giao thông hay không.
Vậy để tra cứu xem phương tiện của mình có vi phạm hay không?
Thì rất đơn giản.
Hiện nay, Cục Cảnh sát Giao thông đã vận hành phần mềm quản lý.
Giấy phép lái xe ngay trên website.
Chỉ cần nhập thông tin về phương tiện.
Là quý vị đã có thể nhanh chóng biết được kết quả.
Ứng dụng có địa chỉ website.
Chọn vào mục tra cứu phương tiện vi phạm giao thông qua hình ảnh.
Sau đó nhập biển số xe.
Viết liền cả chữ và số không dấu.
Chọn ô loại phương tiện cần tìm.
Là loại ô tô hoặc xe máy, xe đạp điện.
Khi có kết quả.
Hệ thống cung cấp thông tin về biển số xe.
Thời gian, địa điểm, đơn vị phát hiện vi phạm.
Và số điện thoại liên hệ.
Để giải quyết xử lý.
Phần mềm tra cứu chỉ cho kết quả.
Với xe vi phạm giao thông.
Bị hệ thống camera giám sát phát hiện.
Không bao gồm các lỗi như vi phạm nồng độ cồn và ma túy.
Vâng, hiện tại thì công tác xử lý vi phạm qua camera.
Vẫn đang còn gặp rất nhiều khó khăn.
Vì vương vất.
Để xác minh chủ phương tiện.
Vi phạm do chưa sang tên đổi chủ.
Thời gian tới thì Cục Cảnh sát Giao thông.
Sẽ xây dựng khung pháp lý.
Và các chế tài xử lý mạnh với các hành vi này.
Chính vì vậy người dân cần lưu.
Ý những vấn đề sau để tránh trường hợp.
Bị phạt nguội không đáng có.
Trước khi bàn giao xe cho tổ chức cá nhân.
Mua hoặc được tặng cho.
Chậm nhất trong 7 ngày chủ xe phải.
Thu hồi, nộp lại đăng ký.
Biển số cho cơ quan đăng ký xe.
Đồng thời thực hiện nghiêm việc sang tên đổi chủ.
Đúng tên mình theo quy định.
Ngoài ra khi tham gia giao thông trên đường.
Cần tìm hiểu kỹ luật giao thông đường bộ.
Tuân thủ nghiêm hiệu lệnh của người điều khiển.
Giao thông, đèn tín hiệu và các biển báo.
Hướng dẫn để tránh việc sau này.
Bị xử lý phạt nguội ảnh hưởng tới bản thân.
Vâng, chuyển sang một thông tin khác.
Vẫn còn kéo dài thêm những ngày sắp tới.
Với nhiệt độ lên tới hơn 40 độ C.
Với việc vận động ngoài trời.
Thì đe dọa không nhỏ tới sức khỏe của con người.
Đặc biệt là đối với người già, trẻ em.
Và những người lao động nặng. Vâng, đúng là.
Với mức nhiệt độ nắng nóng gay gắt như thế này.
Thì sẽ làm cho thân nhiệt gia tăng đột ngột.
Cơ thể không kịp thích nghi.
Có thể gây hại cho sức khỏe.
Thậm chí là sốc nhiệt dẫn đến đột quỵ.
Những người lao động nặng, vận động viên.
Hay những người đi du lịch mùa hè.
Khi phải vận động với cường độ cao kéo dài.
Sẽ khiến huyết áp và lưu lượng trong máu giảm.
Rất dễ bị dị ứng, chuột rút hoặc ngất xỉu.
Đặc biệt đối với thể trạng kém như người già, trẻ em.
Người có tiền sử bị tim mạch, huyết áp, tiểu đường.
Khi hoạt động ngoài trời nắng quá lâu.
Nguy cơ khiến tình trạng mất muối và nước.
Khiến cho cơ thể người rơi vào tình trạng đau đầu, chóng mặt.
Buồn nôn, nôn, thậm chí là đột quỵ dẫn đến tử vong.
Vâng, vào những ngày nắng nóng.
Thì việc cẩn trọng chú ý tới sức khỏe của mình.
Là điều rất cần thiết.
Nếu đột nhiên cảm thấy hơi đau đầu, choáng váng, tê nửa người.
Rất có thể đây là biểu hiện báo trước khả năng xảy ra một cơn đột quỵ.
Và lúc này thì quý vị và các bạn hãy đến bệnh viện ngay lập tức.
Ngoài ra thì cần thực hiện tốt những biện pháp phòng bệnh ngay sau đây.
Cần uống nhiều nước khi thời tiết nắng nóng.
Làm cơ thể đổ mồ hôi dẫn tới mất nước.
Nên có nguy cơ rối loạn nước và điện giải.
Đồng thời bảo vệ cơ thể trước khi đi ra ngoài trời nắng.
Cần trang bị ô, mũ, áo chống nắng, kính râm, khẩu trang đầy đủ.
Tránh tia cực tím xâm nhập.
Đặc biệt là nên lựa chọn vận động hợp lý khi ra nắng nhiệt độ cao.
Ngoài ra nên chọn những bài tập thể dục nhẹ nhàng.
Vừa sức để rèn sức khỏe, có đề kháng tốt.
Chống chọi với tác động của thời tiết nắng nóng như hiện nay.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng cường thanh tra các doanh nghiệp kê sai thuế bảo vệ môi trường.
Làm thế nào để kiểm soát chỉ số đường huyết thực phẩm đối với bệnh nhân tiểu đường? Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh.
Format truyền hình thực tế Mỹ nhân hành động.
Tập hợp 6 gương mặt vô cùng nổi bật của làng giải trí Việt Nam.
Ở đây họ phải trải qua những thử thách thể lực vô cùng cam go.
Cũng như môi trường huấn luyện chuyên nghiệp của lực lượng công an nhân dân.
Và trong ngày khai máy, tất cả ekip sản xuất đều đã chuẩn bị để tìm ra mỹ nhân hành động đầu tiên.